Hiện nay, khẩu trang y tế đang là mặt hàng thiết yếu của người dân nhằm ngăn ngừa lây lan dịch COVID-19.
Đã có nhiều chương trình phát khẩu trang miễn phí tại các tuyến đường cho người tham gia giao thông.
Hay là tại các điểm tập trung đông người.
Thế nhưng giờ đây thì không cần phải đi đâu cả.
Quý vị chỉ cần một chiếc điện thoại thông minh thì người dân sẽ có ngay khẩu trang miễn phí.
Vậy thì làm thế nào để quý vị có thể nhận được khẩu trang miễn phí này?
Hãy cùng chúng tôi theo dõi phóng sự ngay sau đây.
nền tảng điện thoại di động này thì nó rất là tiện
không nhất thiết là mình phải ra trực tiếp đây
Mình phải ra trực tiếp đây, mình có thể đăng ký ở nhà là mình ra mình lấy khẩu trang sau cũng được.
Đó, thì cái thao tác thực hiện ở trên điện thoại thì nó cũng rất là đơn giản thôi.
Khi mà ra điểm phát này thì mình sẽ chỉ cần quét cái QR của ban tổ chức.
Và đăng ký một vài cái thông tin cá nhân của mình thì bên ban tổ chức sẽ phát khẩu trang cho mình.
Hoạt động cấp phát khẩu trang miễn phí này nằm trong dự án.
1 triệu khẩu trang miễn phí phòng chống đại dịch covid mười chín.
Đây là dự án phi lợi nhuận.
Do Legend Health và các đơn vị hỗ trợ công nghệ như iCheck và VNPay thực hiện.
Nhằm chung tay hỗ trợ cộng đồng trong bối cảnh dịch bệnh tại Việt Nam.
Đang diễn biến ngày càng phức tạp.
Hiện tại thì chúng tôi bố trí khoảng 27 điểm nhận khẩu trang ở Hà Nội và Hồ Chí Minh.
Trong đó Hồ Chí Minh thử nghiệm là một điểm trước.
Còn lại là Hà Nội là 26 điểm.
Thì chúng tôi bố trí để mà tránh tụ tập đông người quá.
Chúng tôi đã tính các phương án là tận dụng.
Những cái đơn vị mà có lượng người qua lại lớn cũng như là cái lượng khách hàng lớn.
Như là Aeon, Big C, Lotte cùng hỗ trợ đồng hành chúng tôi.
Trong chiến dịch phát khẩu trang cho việc mà toàn dân.
Được biết, ngoài cấp phát cho người dân, dự án 1 triệu khẩu trang than hoạt tính kháng khuẩn.
Chất lượng cao sẽ đến với những cán bộ y tế, các bệnh viện và các cơ quan ban ngành.
Nơi tuyến đầu phòng chống dịch covid mười chín.